Nhỏ vươn lên trở thành một tập đoàn cỡ trung bình của Việt Nam mà còn đóng góp tích cực vào nền kinh tế Việt Nam nói chung. Chính Thiên Minh với hàng loạt chuỗi khách sạn, hệ thống tour du lịch, hệ thống đặt phòng và hãng hàng không iVIVU chiếm tới gần 10% thị phần thị trường du lịch Việt Nam, góp phần đáng kể vào sự tăng trưởng thần tốc của ngành này trong vài năm qua.
Cùng với đó là gần 2.000 lao động thường xuyên được tạo ra và số tiền nộp ngân sách nhà nước cũng tăng lên tương ứng với tốc độ tăng trưởng doanh thu.
Tuy nhiên, những doanh nghiệp tăng trưởng nhanh như Thiên Minh hiện quá ít ở Việt Nam.
Tới hết tháng 8 năm 2018, cả nước có khoảng 600.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa đang hoạt động, chiếm khoảng 97,5% số doanh nghiệp đăng ký.
Con số này tăng 6% so với năm 2017.
Tuy nhiên, so với năm 2012, bình quân mỗi doanh nghiệp lại giảm 3 lao động, nghĩa là các doanh nghiệp này đang nhỏ lại.
Đánh giá về thực tế này, nhiều chuyên gia kinh tế tại Việt Nam cho rằng doanh nghiệp Việt không chịu lớn.
tuy nhiên so với năm hai nghìn mười hai bình quân mỗi doanh nghiệp này đang nhỏ lại

Trong khi doanh nghiệp tăng trưởng nhanh không có nhiều ở Việt Nam, thì đối với các quốc gia đang phát triển khác.
Những doanh nghiệp tăng trưởng nhanh đóng một vai trò rất quan trọng trong việc tạo ra động lực và sức lan tỏa, thúc đẩy toàn bộ nền kinh tế phát triển.
Đó là kết quả của một nghiên cứu kéo dài.

Tại 11 quốc gia đang phát triển ở nhiều châu lục mà Ngân hàng Thế giới công bố mới đây.
Doanh nghiệp tăng trưởng nhanh là những doanh nghiệp có năng lực phát triển nhanh chóng, mở rộng quy mô lao động, tạo ra tăng trưởng đầu ra.
Chúng tôi tập trung vào những doanh nghiệp có tốc độ tăng trưởng trên 20% trong ít nhất 3 năm liền, tạo ra những đóng góp cho doanh nghiệp đó.
Cho toàn bộ nền kinh tế trên khía cạnh tạo việc làm và sản phẩm đầu ra.
theo kết quả của nghiên cứu kéo dài
Nghiên cứu này, các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh ở các nền kinh tế mới nổi tạo ra hơn 50% tổng số việc làm mới.
Cũng như doanh thu mới, mặc dù chỉ có 20% trong số những doanh nghiệp này hoạt động trong lĩnh vực chế tạo hay dịch vụ.
Cùng với đó, nghiên cứu cũng chỉ ra rằng các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh cũng tạo ra những tác động lan tỏa.
Theo cả chiều ngang và chiều dọc.
Ở chiều dọc, những doanh nghiệp này có thể tạo ra các mạng lưới liên kết.
Trong khi chiều ngang, họ tạo ra những sự cạnh tranh, gây sức ép, buộc các doanh nghiệp cùng ngành phải đổi mới.
Phải sáng tạo, nâng cao năng suất lao động và thậm chí cả quy mô doanh nghiệp để có thể tồn tại.
Và chính vì vậy, doanh nghiệp phát triển nhanh đóng một vai trò hết sức quan trọng tại các nước đang phát triển.
Doanh nghiệp tăng trưởng nhanh đóng vai trò cực kỳ quan trọng khi chúng tôi nhìn vào những con số.
Ở những nước đang phát triển.
Chúng tôi nhận ra rằng có khoảng từ 3 đến 20% số doanh nghiệp.
Có tăng trưởng nhanh trong mỗi giai đoạn nhất định.
Tuy nhiên, những doanh nghiệp này lại tạo ra đâu đó từ 50 đến 60% việc làm mới cho toàn bộ nền kinh tế.
Đó là một nhóm nhỏ doanh nghiệp đóng góp lớn vào mọi khía cạnh của nền kinh tế.
Từ thu nhập cho tới tăng trưởng việc làm và tăng trưởng GDP.
Bình luận về kết luận này, các chuyên gia kinh tế cũng như giới doanh nhân.
Thừa nhận tạo ra các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh là yêu cầu bắt buộc.
Đối với một nền kinh tế đang phát triển như Việt Nam.
Ở một số nơi hoặc ở một số nước, sự lớn hay không thì nó lại là bắt buộc.
Ví dụ như Việt Nam, cái doanh nghiệp của Việt Nam bắt buộc phải lớn.
Thì chúng ta mới muốn tạo ra công ăn việc làm, muốn tiếp tục thì phát triển nhanh.
Đưa cái sự phồn thịnh cho người dân để cho người dân có thể có cơ hội.
Hưởng thụ những cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn.
Những thứ đó là cái không phải với chính phủ mà nói.
đó là một điều rất tốt
và nó không có lựa chọn
Trong một nền kinh tế thì sự tăng trưởng, sự phát triển, sự thịnh vượng của nó.
Nó phụ thuộc căn bản vào sự phát triển của khu vực doanh nghiệp.
Và trong khu vực doanh nghiệp thì và luôn luôn có những doanh nghiệp là tiến nhanh lên.
Với một khi do cái ảnh hưởng do những yếu tố.
Sức mạnh nội tại của họ kết hợp với những thuận lợi từ bên ngoài.
Thì những doanh nhóm có nhóm doanh nghiệp là tăng trưởng nhanh.
Cần phải có một chính sách mà nó thúc đẩy và tạo điều kiện.
Cho những doanh nghiệp nhóm này nổi lên.
Như vậy, việc tạo điều kiện để xuất hiện nhiều hơn các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh.
Là yêu cầu bắt buộc đối với một nền kinh tế mới nổi như Việt Nam.
Để rồi các doanh nghiệp này từ quy mô nhỏ hay rất nhỏ, sau quãng thời gian nhất định.
Trở thành doanh nghiệp cỡ trung bình, đóng góp đáng kể vào lĩnh vực họ hoạt động.
Nhưng tạo điều kiện như thế nào lại là vấn đề không hề đơn giản.
Cũng theo kết quả nghiên cứu của Ngân hàng Thế giới, các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh có mặt ở.
Hầu hết mọi lĩnh vực, từ khai khoáng tới công nghệ cao, từ sản xuất tới dịch vụ và không có xu hướng tập trung ở một lĩnh vực nào.
Một thực tế khác là tính giai đoạn của các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh.
Thế giới không có nhiều các doanh nghiệp có thể giữ được tốc độ tăng trưởng trên 20% trong suốt 1/4 thế kỷ như Thiên Minh.
Mỗi giai đoạn có những doanh nghiệp khác nhau tăng tốc, ở những lĩnh vực khác nhau, với những mô hình khác nhau.
Vì vậy, theo chuyên gia kinh tế trưởng Ngân hàng Thế giới Medvedev, không thể lựa chọn doanh nghiệp được hỗ trợ tăng trưởng nhanh.
Mà phải tạo ra cơ chế để những doanh nghiệp tăng trưởng nhanh xuất hiện.
Trong báo cáo của chúng tôi, những chính sách tập trung quá nhiều vào những số liệu đầu ra của các doanh nghiệp không có tác dụng.
Những hỗ trợ dựa trên một số lĩnh vực được lựa chọn hay dựa trên kích cỡ của doanh nghiệp hay vị trí của doanh nghiệp cũng thường không có tác dụng.
Những gì các chính phủ cần là tạo ra nhiều ưu đãi hơn cho các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh, tạo ra nhiều hỗ trợ hơn cho đổi mới, sáng tạo.
Hỗ trợ bằng sự quản lý tốt hơn, tạo ra những mối liên kết tốt hơn với thị trường toàn cầu.
Những hoạt động đó giúp doanh nghiệp phát triển.
Đồng quan điểm với chuyên gia của Ngân hàng Thế giới, tiến sĩ Nguyễn Đình Cung cũng cho rằng không thể lựa chọn những doanh nghiệp được hỗ trợ.
Mà phải tạo ra chính sách để hỗ trợ những doanh nghiệp có tiềm năng phát triển mạnh lên.
Không phải tiếp cận theo hướng là mình đã chọn một ai đó trước.
Và sau đó thì mình hỗ trợ nó, mà nên hỗ trợ nó như là một cái nhóm doanh nghiệp, một nhóm doanh nghiệp.
Và chúng ta có thể nhóm doanh nghiệp này thì chúng ta có thể phát hiện nó bằng những nghiên cứu, bằng những nghiên cứu mà không định danh ai cả, không định danh ai cả.
Vì nếu định danh ai thì chúng nó tạo thành một cái nhóm lợi ích mà chúng ta nghiên cứu phát hiện ra những nhóm.
Nhóm doanh nghiệp này nó nằm ở đâu, nó nằm ở ngành nào, nó thuộc loại là những cái yếu tố nào, những cái thứ như vậy để chúng ta hỗ trợ nó.
Tuy nhiên, một thực tế là sự phát triển của các doanh nghiệp này vẫn phải nằm trong tổng thể phát triển của nền kinh tế.
Cũng như phục vụ cho định hướng chung của nền kinh tế trong việc nắm bắt những xu hướng chung của nền kinh tế.
Thế giới đang bước vào kỷ nguyên 4.0.
Bên cạnh đó, vì nhóm các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh luôn thay đổi theo các thời kỳ, chính sách hỗ trợ cũng cần phải thay đổi tương ứng để phù hợp.
Có thể nói những chính sách hỗ trợ cho các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh, vừa phải có tầm nhìn dài hạn, lại phải đáp ứng tính linh hoạt.
Thực ra cái vai trò của chính sách.
Nó quan trọng ở chỗ là nó phải định hướng đúng cho cái sự tăng trưởng về năng suất lao động và cái xu hướng phát triển chung của thế giới.
Chúng ta đều biết rằng nếu mà chúng ta chỉ có nhìn vào con số tuyệt đối hiện tại thì năng suất lao động rất là cao ở trong những mảng như là khai khoáng này.
Như là ngân hàng, như là bất động sản.
Nhưng mà cái số lượng mà công việc tạo dựng ra và cái ngành đó nó không nhiều và nó không phải cái ngành cốt lõi.
Chúng ta phải nâng cao nguồn lực của những cái ngành mà nó có thể tạo dựng được nhiều công ăn việc làm.
Và cuối cùng là nâng cao cái năng suất của cái ngành đó.
Thì quan điểm tôi nghĩ rằng là những cái ngành như là sản xuất công nghệ cao, rồi nông nghiệp công nghệ cao, rồi cái ngành du lịch chẳng hạn.
Là hoàn toàn có cái cơ hội để có thể tăng trưởng nhiều và dài.
Cái việc này mình phải nghiên cứu liên tục là bởi vì có thể giai đoạn 5 năm này thì có nhóm doanh nghiệp này.
Là tăng trưởng nhanh. 5 năm sau, 5 năm sau thì doanh nghiệp những ngành, nhóm doanh nghiệp khác ở những ngành khác tăng trưởng nhanh.
Và như vậy thì chúng ta phải có nghiên cứu như vậy để cái chính sách nó tương đối linh hoạt, đủ linh hoạt để đáp ứng được với cái yêu cầu tăng trưởng.
Mà lại không phục vụ cho một nhóm lợi ích nào đó.
Với vấn đề hỗ trợ như thế nào, công tác phân bổ nguồn lực hỗ trợ cũng cần được chú trọng hơn nữa.
Một thực tế được các chuyên gia chỉ ra là tại Việt Nam vẫn còn hiện tượng tiếp cận nguồn lực bằng quan hệ thay vì bằng năng lực, tiềm năng nội tại của doanh nghiệp.
Thực trạng này không chỉ làm giảm tốc độ tăng trưởng của khu vực doanh nghiệp mà còn tác động tiêu cực tới toàn bộ nền kinh tế.
Đấy là một trong những yếu tố đang cản trở.
Cái một đang cản trở cái phát triển của doanh nghiệp nói riêng và tăng trưởng kinh tế nói chung.
Cho nên là đấy là một trong những điểm chúng ta phải tháo gỡ.
Và chính Ngân hàng Thế giới trong nghiên cứu này cũng đã chỉ ra rằng là cái phân bổ nguồn lực và cái nâng cao hiệu quả phân bổ nguồn lực trong nền kinh tế là một yếu tố của môi trường kinh doanh, của chính sách.
Cần phải giải quyết để hỗ trợ nhóm doanh nghiệp tăng trưởng nhanh.
Và đó chắc chắn cũng là một trong những trọng tâm cải cách của Việt Nam trong thời gian tới.
Doanh nghiệp tăng trưởng nhanh mang lại những động lực cho toàn bộ nền kinh tế.
Đó là đánh giá chung của các chuyên gia ngân hàng thế giới cũng như chuyên gia trong nước.
Tuy nhiên, các chuyên gia đều chung một nhận định là không thể định danh các doanh nghiệp tăng trưởng nhanh.
Để hỗ trợ mà cần tạo ra một môi trường thuận lợi hơn nữa, công bằng hơn nữa để xuất hiện ngày càng nhiều.

Đồng hành cùng doanh nghiệp a gmail.com.
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần, phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.